Năm 2020. Năm 2019, chính sách tiền tệ và hoạt động tài chính ngân hàng đã được hoạch định và thực thi hiệu quả, vừa xử lý được những vấn đề thách thức đặt ra trong ngắn hạn, nhưng cũng bảo đảm được các mục tiêu chung và dài hạn về ổn định kinh tế vĩ mô, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế nhanh và bền vững. Chúng ta đưa xấp xỉ 500.000 tỷ. Nhưng nếu
Chỉ cần lướt mạng với từ khóa tai nạn giao thông, chúng ta sẽ thấy hàng nghìn kết quả và rất nhiều trong số đó xuất phát từ nguyên nhân lái xe uống rượu bia hoặc sử dụng chất kích thích.
Nhất là những vụ tai nạn thời gian gần đây khiến dư luận xã hội phẫn nộ bởi sự thiếu ý thức và trách nhiệm của những tài xế khi tham gia giao thông. Thống kê tại các bệnh viện thì thấy rằng là cái số lượng các cái vụ tai nạn giao thông.

Mạnh mẽ. Nhiều ý kiến cũng cho rằng cần hình sự hành vi điều khiển phương tiện khi có nồng độ cồn trong máu.
Tôi thấy rằng khi mà rà soát các cái văn bản pháp luật và các cái chế định chế tài thì thấy rằng là có những cái hành vi, có những cái mức độ vi phạm mà ở cái mức độ đặc biệt nghiêm trọng thì hiện nay chúng ta lại đang xử lý hành chính, trong khi về bản chất chúng ta phải xử lý về mặt hình sự.
Ví dụ như Singapore và Hàn Quốc và Nhật Bản là các quốc gia đã hình sự hóa cái vấn đề này.
Và các quốc gia quanh ta, Malaysia và Thái Lan là cũng bắt đầu thực hiện cái hình sự hóa. Là cái mức họ đưa ra là từ 80 trở lên là phải hình sự hóa.
Ngoài cái phạt tiền là anh có thể bị tống tù 6 tháng cho đến 2 năm.
Ngoài ra, vấn đề phạt lao động công ích với vi phạm nồng độ cồn cũng là một chế tài nên xem xét.
Nếu những mức xử phạt liên quan đến tài chính có thể phát sinh phức tạp.
Cần phải đa dạng hóa các hình thức xử phạt.
Đây là một nguyên tắc trong xử lý vi phạm hiệu quả.
Nên có thể đổi chế tài thành lao động công ích như vào bệnh viện phục vụ người bị thương do người khác vi phạm nồng độ cồn gây ra.
Những hậu quả đã nhìn thấy rõ và nỗi đau của mỗi gia đình nạn nhân sẽ còn mãi nếu như những hành vi nguy hiểm này không được chấm dứt.
Hiện luật phòng chống tác hại rượu bia sắp có hiệu lực.
Hy vọng bộ luật này được thông qua sẽ kiểm soát, ngăn ngừa việc sử dụng rượu bia gây ra hệ lụy không đáng có cho mỗi gia đình và xã hội.
Sáng nay ngày 2 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Đà Nẵng ra xét xử theo trình tự sơ thẩm.
Bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Trần Văn Minh.
Nguyên Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
giai đoạn hai nghìn sáu hai nghìn mười một
Văn Hữu Chiến.
Nguyên Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười bốn
Nguyễn Ngọc Tuấn.
Nguyên Giám đốc Sở Xây dựng.
Nguyên Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cùng Phan Văn Anh Vũ và 17 người khác.
Có 37 người và tổ chức có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan được triệu tập đến tòa.
Nguyên đơn dân sự trong vụ án này là Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Theo cáo trạng.
Bị cáo trong vụ án này có liên quan đến các hành vi vi phạm pháp luật xảy ra ở 21 bất động sản.
Là công sản đã được Phan Văn Anh Vũ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Cấu kết với các bị cáo khác để mua giá rẻ.
Vì những động cơ khác nhau.
Bị cáo Trần Văn Minh và các đồng phạm đã vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Cố ý làm trái các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Các quy định về quản lý đất đai.
Giúp Phan Văn Anh Vũ thu lợi bất chính đặc biệt lớn.
Thông qua việc nhận nhiều đất dự án.
Mua nhà thuộc sở hữu nhà nước.
Tạo dư luận bức xúc.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước.
Hậu quả số tiền nhà nước bị thiệt hại là hơn 22.000 tỷ đồng.
Riêng dự án 29 ha khu đô thị quốc tế Đa Phước.
Số tiền nhà nước đã thiệt hại là trên 11.200 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 2 tuần.
Từ ngày 2 đến ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Bao gồm cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Để bảo đảm cân đối cung cầu, ổn định thị trường mặt hàng thịt lợn.
Nhất là dịp cận Tết và Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các sở ngành trên địa bàn.
Phối hợp và kêu gọi các nhà sản xuất chăn nuôi.
Doanh nghiệp cung cấp thịt lợn trên địa bàn.
Chung tay bình ổn giá mặt hàng thịt lợn.
Để tạo sự yên tâm cho người tiêu dùng.
Hiện nay tại các chợ lớn, siêu thị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Giá mặt hàng thịt lợn tăng khoảng 10 mười năm so với thời điểm tháng 10 năm 2019.
Và tăng 40 50% so với cùng kỳ năm ngoái do ảnh hưởng của dịch tả lợn.
Lợn bị tiêu hủy nhiều, sản lượng nhập về các điểm bán giảm khoảng 45 đến 50% so với cùng kỳ năm 2018. Giá thịt heo năm nay thì so với lại mọi năm thì là giá cũng hơi cao hơn. Mua với cái mức giá nó thấp ấy thì cô mua một cân, nhưng bây giờ chỉ dám mua nửa cân thôi. Từ Tết trước và sau Tết của Sài Gòn Co-op là từ 3.000.
Theo báo cáo của Sở Công Thương Đà Nẵng.
Mỗi ngày thị trường Đà Nẵng tiêu thụ khoảng 72 tấn thịt lợn.
Tại cơ sở giết mổ gia súc gia cầm tập trung Đà Sơn.
Mỗi ngày chế biến cung ứng ra thị trường khoảng hơn 1.200 con một ngày.
Trong đó, công ty chăn nuôi CP chiếm khoảng 50%.
Phần còn lại đến từ một số nguồn cung nhỏ và hộ dân nuôi nhỏ lẻ.
Công ty cũng thường xuyên có cái theo dõi giá hàng ngày.
Theo chỉ đạo của sở là theo dõi giá hàng ngày.
Báo cáo về Sở Công Thương để mà theo dõi.
Hiện tại bây giờ là tăng như gấp đôi.
Tăng gấp đôi so với những cái ngày mà không trước đây là không, khi chưa có dịch là tăng gấp đôi.
Tuy nhiên cái sản lượng đó là bán rất là thấp.
Vì có thể là do nó giá cao quá là người tiêu dùng người ta không dùng.
Người ta chuyển qua dùng cái sản phẩm khác, sản phẩm thay thế khác.
Để giải quyết vấn đề thịt lợn sẽ tăng đột biến trong dịp Tết Nguyên đán.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tăng từ 15 đến 20 điểm bán thịt lợn bình ổn giá.
Với năng lực cung ứng khoảng 10 mười năm tổng sản lượng tiêu thụ thịt lợn mỗi ngày.
Cùng với đó, công tác tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp nhập lậu, xuất lậu.
Vận chuyển buôn bán trái phép lợn và các sản phẩm lợn trên địa bàn thành phố.
Sẽ chặt chẽ hơn nhằm bảo đảm bình ổn giá thịt lợn dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Trong những năm qua, mục tiêu xây dựng nhà ở cho người nghèo tại tỉnh Thanh Hóa.
Luôn nhận được sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền và tổ chức thành viên.
Tuy nhiên vì khó khăn nên số gia đình cần được hỗ trợ vẫn còn rất nhiều.
Hiện trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa còn hơn 10.000 hộ nghèo đang ở nhà tạm bợ.
Nhà xuống cấp nghiêm trọng cần được giúp đỡ.
Theo thông tin từ Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa, từ năm 2009 đến nay.
Tỉnh đã thực hiện các đề án như hỗ trợ hộ nghèo về nhà ở.
Hỗ trợ hộ nghèo xây dựng nhà ở phòng tránh bão lụt với nguồn vốn hàng nghìn tỷ đồng.
Tuy nhiên do ngân sách còn hạn chế, đối tượng chính sách và hộ nghèo còn nhiều.
Trong thời gian tới, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa tiếp tục kêu gọi các cơ quan.
Doanh nghiệp và nhà hảo tâm chung tay góp sức để cải thiện cuộc sống cho những người đang còn nhiều khó khăn.
Thành ủy Tp Hcm vừa ban hành thông chi về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Theo đó, công tác chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Của tp hcm thời gian qua đã đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, trên địa bàn thành phố gần đây xảy ra một số vụ việc vi phạm quyền trẻ em.
Đặc biệt là bạo lực, lạm dụng, xâm hại trẻ em.
Quá trình xử lý còn một số vướng mắt, bất cập, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Để khắc phục những hạn chế, Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm yêu cầu cấp ủy, chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội cần kịp thời biểu dương.
Nhân rộng các gương điển hình tiên tiến, lên án các hành vi xâm phạm, bạo lực.
Và cản trở việc thực hiện các quyền của trẻ em, thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội, phúc lợi cho trẻ em.
Trong ngày đầu tiên của năm mới 2020, hàng nghìn hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số.
Vùng sâu vùng xa, vùng biên của tỉnh Kon Tum đã được hưởng niềm vui khi điện lưới đã kịp về tới buôn làng.
Công trình đưa điện lưới quốc gia về thôn Tu Rằng B, xã Mường Hong.
Huyện Đắc Lây đã chính thức hoàn thành vào những ngày cuối cùng của năm 2015.
Đây là thôn vùng sâu vùng xa của xã Mường Hong với gần 130 nhân khẩu người đồng bào dân tộc thiểu số Sơ Đăng.
Với việc được đóng điện, Tu Rằng B trở thành thôn cuối cùng trong xã Mường Hong được hòa lưới điện quốc gia.
Để mang điện đến với bà con kịp năm mới, ngành điện Kon Tum đã triển khai hàng loạt dự án.
Trong đó thi công gần 20 km đường dây trung thế và hạ thế.
Phục vụ cho gần 1.200 hộ dân ở 6 huyện, thành phố trong tỉnh Con Tum và ba huyện vùng biên.
Nước bạn Lào. Ngoài ra, hàng loạt dự án thủy điện ở các huyện vùng biên như Đắc Lây, Ngọc Hồi.
Được giải tỏa công suất nhờ hưởng lợi từ các dự án trên.
Thưa quý vị và các bạn, làng Nam Ô, thành phố Đà Nẵng nằm dưới chân núi đèo Hải Vân.
Không chỉ được nhiều người biết đến bởi vẻ đẹp thiên nhiên đầy hoang sơ thơ mộng.
Mà thiên nhiên nơi đây còn ban tặng cho người dân nhiều lộc biển.
Thưa quý vị và các bạn, sau lưng tôi là bãi gành đá hoang sơ.
Của làng Nam Ô, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Nơi đây không chỉ là điểm đến du lịch hấp dẫn mà còn mang lại sinh kế cho hàng trăm hộ dân địa phương.
Từ những tảng đá phủ đầy rong biển.
Theo nhiều người dân tại đây, hái rong biển trở thành một trong những nghề mưu sinh.
Từ rất lâu đời của người dân Nam Ô.
Hàng năm cứ vào từ tháng 9 đến tháng 12, cả làng với khoảng 70 hộ lại kéo nhau đi hái rong biển.
Hay còn gọi là mứt biển.
Họ phải dậy từ rất sớm.
Mỗi buổi hái người ít nhất cũng có thể hái được từ 1 đến 2 kg.
Người hái nhanh có thể hái được từ 4 đến 5 kg.
Năm nay do mùa mưa đến muộn, người dân chỉ mới bắt đầu đi hái rong tầm 2 tháng gần đây.
Song điều này lại mang đến cho bà con một cái Tết sung túc hơn.
Làm nghề này là lâu rồi, nghề này là nghề truyền.
Thống ông bà để lại.
Còn dân làng.
Tháng 9, tháng 10 mới đi, tháng 10, tháng 11 mới đi.
Chứ không phải là tháng mùa cũng có, tháng 10, tháng 9, tháng 10 trời nó động.
Mới đi làm mới được.
Tôi đi hết ra biển khoảng 3 giờ sáng.
Là coi như là về 8 giờ sáng.
Là về được 2 triệu cũng có, triệu cũng có, 500-700 cũng có.
Nhưng không có chừng.
Bữa sáng giáo em nó thì nhiều.
Mà sáng nữa thì ít.
Nhà sống là coi như là một ông chồng đó là làm biển, làm có, đánh có.
Còn như là hai mẹ con đó là cái sống dựa gành.
Coi như là ra duyên.
Sau tháng 2 này là bắt đầu đi ấp khởi bào ngư.
Còn tháng 9, tháng 10 là đi làm cái rang biển.
Mỗi kg rong tươi bán với giá từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Rong khô bán với giá từ 2,5 đến 3 triệu đồng mỗi kg.
Rong biển trở thành món nguyên liệu không thể thiếu đối với người dân Nam Ô.
Khi chế biến món ăn vào dịp lễ Tết.
Hiện rong biển Nam Ô đã được nhiều người biết đến.
Và luôn chiếm một vị trí ưu thế trong lòng những du khách khi đặt chân đến Đà Nẵng.
Trong phần tin quốc tế.
Ukraine bắt đầu vận chuyển khí đốt từ Nga sang EU.
Liên Hợp Quốc quan ngại về tuyên bố của Triều Tiên.
Thưa quý vị, theo đại diện nhà điều hành đường dẫn hệ thống đường ống khí đốt của Ukraine.
Nước này đã trung chuyển những mét khối khí đầu tiên đến EU.
Trên cơ sở hợp đồng vận chuyển mới.
Theo đơn vị này, ngày làm việc đầu tiên đã diễn ra trôi chảy.
Nga và Ukraine đã ký hợp đồng vận chuyển khí đốt mới vào ngày 31 tháng 12 năm ngoái.
Thời hạn hiệu lực của hợp đồng là 5 năm.
Trong thời gian đó, Ukraine dự kiến sẽ nhận hơn 7 tỷ đô la Mỹ.
Hợp đồng này mới bắt đầu đi vào hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tháo gỡ được những mâu thuẫn giữa hai bên về khí đốt.
Theo thỏa thuận mới giữa Nga và Ukraine.
khối lượng trung chuyển tối thiểu ở mức sáu mươi năm tỷ mét khối khí đốt trong năm hai nghìn hai mươi

Khối khí đốt mỗi năm trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2024.
Sau thời hạn này, hợp đồng có thể sẽ được gia hạn tới 10 năm.
Liên quan tới những căng thẳng gia tăng sau khi Mỹ tiến hành không kích Iraq.
Bộ Ngoại giao Iran vừa triệu đại diện lâm thời Thụy Sĩ tại nước này để phản đối cuộc không kích.
Trong khi đại giáo chủ Iran Ali Khamenei cũng cáo buộc Mỹ gây ra bạo lực tại quốc gia láng giềng.
Thụy Sĩ hiện là nước đại diện cho các quyền lợi của Mỹ tại Iran.
Trong thông báo ngày 1 tháng 1, Bộ Ngoại giao Iran cho biết đã đề nghị đại biện lâm thời Thụy Sĩ thông báo với Mỹ rằng.
Iraq là một quốc gia độc lập và phản đối mạnh mẽ những phát biểu hiếu chiến của các quan chức Mỹ.
Cùng ngày, Đại giáo chủ Iran Ali Khamenei cũng đưa ra các chỉ trích tương tự.
Và cảnh báo Tehran sẽ đương đầu với bất kỳ quốc gia nào có ý định sử dụng bạo lực để chống lại nước này.
Vụ tấn công của Mỹ tại Iraq đã khiến hàng nghìn người Iraq tập trung trước đại sứ quán Mỹ ở nước này để phản đối.
Theo cập nhật mới nhất, vào tối qua, toàn bộ những người biểu tình đã rời đi và an ninh đã được thiết lập trở lại tại đây.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo ngày 1 tháng 1 đã phải hoãn chuyến thăm tới Ukraine.
Để tập trung vào tình hình ở Iraq sau vụ người biểu tình tấn công đại sứ quán Mỹ ở Baghdad.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vừa bày tỏ quan ngại sâu sắc về tuyên bố của Triều Tiên.
Thể hiện nước này có thể nối lại các vụ thử hạt nhân và tên lửa.
Trong một tuyên bố, người phát ngôn.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, ông Stephen Dujarric nhấn mạnh.
Tổng thư ký rất hy vọng rằng những cuộc thử nghiệm sẽ không được nối lại.
Phù hợp với các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an.
Ông Dujarric nêu rõ, không phổ biến hạt nhân vẫn là một trụ cột cơ bản của an ninh hạt nhân toàn cầu và phải được duy trì.
Trước đó, phát biểu tại hội nghị toàn thể Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un nhấn mạnh không còn lý do gì để nước này tự ràng buộc với giao ước ngừng thử hạt nhân và tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.
Đồng thời cảnh báo Bình Nhưỡng sẽ phô diễn một vũ khí chiến lược mới trong tương lai gần.
Indonesia vừa bác bỏ các yêu sách lịch sử cũng như đề xuất đối thoại của Trung Quốc.
Nhằm giải quyết các tranh chấp tại vùng đặc quyền kinh tế của Indonesia ngoài khơi bờ biển phía bắc quần đảo Natuna.
Bộ Ngoại giao Indonesia đã triệu đại sứ Trung Quốc tại nước này để trao công hàm phản đối chính thức.
Việc nhiều tàu cá và tàu hải cảnh Trung Quốc xâm nhập trái phép vùng biển Natuna thời gian qua.
Đồng thời bác bỏ các yêu sách của Trung Quốc về đường chín đoạn, coi đây là hành động đơn phương.
Không có cơ sở pháp lý và chưa bao giờ được Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1982 công nhận.
Động thái trên được đưa ra sau khi cơ quan an ninh hàng hải Indonesia ngày 30 tháng 12 cho biết.
Đã ghi nhận ít nhất 63 tàu cá và tàu hải cảnh của Trung Quốc xâm nhập trái phép vùng biển Natuna trong các ngày từ 19 đến 24 tháng 12 vừa qua.
Tổ chức nghiên cứu.
Không gian Ấn Độ vừa thông báo, chính phủ nước này đã phê chuẩn sứ mệnh mặt trăng thứ ba mang tên Chandrayaan 3.
Chuyến bay dự kiến sẽ được thực hiện vào năm 2021.
Theo Tổ chức Nghiên cứu Không gian Ấn Độ, Chandrayaan 3 sẽ có các đặc điểm kỹ thuật giống với sứ mệnh Chandrayaan 2.
Tức là cũng bao gồm một tàu đổ bộ và thiết bị tự hành cùng với một mô đun đẩy.
Người đứng đầu Tổ chức Nghiên cứu Không gian Ấn Độ cũng khẳng định tất cả các hoạt động liên quan đến sứ mệnh mặt trăng thứ ba đang diễn ra suôn sẻ.
Và Chandrayaan 3 sẽ không ảnh hưởng đến các chương trình vệ tinh khác.
एजेंडे में भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों को गगनयान से अंतरिक्ष रवाना करना और चंद्रयान 2 Liên quan đến chi phí của Chandrayaan 3, theo tổ chức này, tàu đổ bộ và thiết bị tự hành sẽ tiêu tốn khoảng 35 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, tổng chi phí của dự án sẽ vào khoảng 86 triệu đô la Mỹ.
Ngoài Chandrayaan 3, Ấn Độ cũng sẽ triển khai ít nhất 25 nhiệm vụ không gian trong năm nay.
Thái Lan và Fiji vừa trở thành các quốc gia tiếp theo ban hành lệnh cấm các loại túi ni lông dùng một lần.
Cùng chế tài xử phạt nặng nhằm hướng tới việc bảo vệ hệ sinh thái biển trước mối đe dọa tới từ rác thải nhựa.
Bộ Tài nguyên và Môi trường Thái Lan cho biết lệnh cấm mới sẽ được áp dụng đối với tất cả các cửa hàng lớn trên toàn quốc.
Qua đó hướng tới mục tiêu loại bỏ hoàn toàn túi ni lông dùng một lần vào năm 2021.
Hiện Thái Lan là quốc gia đứng thứ 10 trên thế giới về lượng rác thải đổ ra biển và trong năm qua.
Nước này đã giảm tới gần 5.800 tấn rác thải nhựa bằng cách kêu gọi hạn chế sử dụng túi ni lông một cách tự nguyện trong giai đoạn đầu của chiến dịch.
Còn tại Fiji, lệnh cấm sẽ áp dụng đối với tất cả các hoạt động sản xuất, tiêu thụ cũng như cung cấp túi ni lông dùng một lần.
Những đối tượng sản xuất túi ni lông sẽ bị xử phạt tới 7 năm tù và hơn 200.000 đô la Mỹ.
Trong khi đó, những đối tượng buôn bán túi ni lông có thể bị phạt tiền lên tới gần 70.000 đô la Mỹ. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.